Với chủ đề phát huy nguồn lực của địa phương, phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Hội nghị và triển lãm thành phố Đà Nẵng lần thứ tư sẽ được diễn ra từ ngày 28 tháng 10 đến mùng 1 tháng 11 với nhiều hoạt động đầy sôi nổi.
Dự kiến sẽ có khoảng 30 diễn giả, chuyên gia chia sẻ trong suốt thời gian sự kiện.
Với 70 gian hàng triển lãm của các dự án khởi nghiệp, các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Các chuyên gia trong và ngoài nước, thu hút khoảng 2.000 lượt người tham dự.
Là sự kiện được tổ chức thường niên, SURF 2019 hứa hẹn sẽ là nơi hội tụ, kết nối cộng đồng doanh nghiệp.
Là cơ hội để giới thiệu sản phẩm dịch vụ cho các nhà đầu tư và góp phần phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp trên địa bàn thành phố.
Từng bước xây dựng thành phố Đà Nẵng trở thành trung tâm khởi nghiệp sáng tạo tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên.